Lực trong công tác cán bộ. Chương 3, chống chạy chức chạy quyền. Chương 4, điều khoản thi hành. Đáng chú ý, điều 4 chương 2 quy định đối với thành viên cấp ủy, tổ chức đảng, tập thể lãnh đạo địa phương, cơ quan đơn vị. 1. Phản ánh kịp thời.
là người có quyền lợi ích liên quan đến việc thực hiện quy trình công tác cán bộ
Chịu trách nhiệm cá nhân trong việc đề xuất nhân sự và trong việc nhận xét, đánh giá, xác nhận hồ sơ, lý lịch, các giấy tờ có liên quan của nhân sự thuộc thẩm quyền phụ trách. 4. Tự giác báo cáo với cấp ủy, tổ chức đảng, tập thể lãnh đạo quản lý khi có người thân, bố, mẹ, vợ, chồng, con đẻ, con nuôi, con dâu, con rể, anh chị em ruột là người có quyền, lợi ích liên quan đến việc thực hiện quy trình công tác cán bộ. 5. Chịu trách nhiệm khi để xảy ra tiêu cực, sai phạm trong công tác cán bộ ở địa phương.
Cơ quan đơn vị, lĩnh vực thuộc thẩm quyền được giao quản lý, phụ trách.
Nghiêm cấm các hành vi sau.
A. Cung cấp hoặc tiết lộ thông tin, tài liệu hồ sơ cán bộ.
Đảng viên cho tổ chức và cá nhân không có thẩm quyền.
Trách nhiệm, nhất là những thông tin tài liệu hồ sơ nhân sự.
Đang trong quá trình thực hiện quy trình công tác cán bộ.
B. Xen ghép ý đồ cá nhân, đề ra tiêu chí tiêu chuẩn.
Điều kiện nhận xét đánh giá mang tính áp đặt.
Không đúng bản chất, không đúng sự thật nhằm vụ lợi.
C. Để người khác, nhất là vợ, chồng, bố mẹ, con đẻ, con nuôi, con dâu, con rể, anh chị em ruột lợi dụng chức vụ, quyền hạn, uy tín của mình để thao túng, can thiệp công tác cán bộ. D. Gặp gỡ, tiếp xúc.

Cán bộ giữ chức vụ càng cao thì càng phải nêu gương trước.
Còn đối với tập thể chi bộ và cấp ủy thì phải thường xuyên nhận diện, ngăn chặn kịp thời những biểu hiện suy thoái của cán bộ đảng viên.
Vậy xin hỏi ông là việc lan tỏa quy định này đối với cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an thì sẽ có ý nghĩa như thế nào ạ?
Tôi cho rằng cái việc mà Trung ương ban hành cái quy định về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Và chống chạy chức chạy quyền là thể hiện.
Cái quyết tâm liên tục của Đảng chúng ta trong việc xây dựng chỉnh đốn Đảng, đặc biệt là trong công tác cán bộ.
Chúng ta đều biết rằng sau hội nghị Trung ương 4 khóa 11 đó.
Thì Trung ương đã thông qua và chỉ rõ 27 biểu hiện cần chống.
Đó là sự trong suy thoái về tư tưởng chính trị, suy thoái về đạo đức lối sống.
Và biểu hiện về tự diễn.
và tiếp theo
đó là sự trong suy thoái về tư tưởng chính trị suy thoái về đạo đức đối sống
Nghị quyết ấy thì Trung ương lại quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là những người đứng đầu cấp ủy và chính quyền các cấp.
Và đến hôm nay thì Trung ương lại quy định rất cụ thể về cái việc kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Chống chạy chức chạy quyền trước thềm đại hội các cấp và tiến tới đại hội toàn Đảng.
Lần thứ 13. Tôi cho rằng đây là việc ban hành rất kịp thời, rất thiết thực.
Để công khai hóa, minh bạch hóa những cái chủ trương, đường lối, chính sách cán bộ của Đảng chúng ta.
Trước sau là nhất quán.
Nhưng việc tổ chức thực hiện thì có những cái khâu mắc míu.
Và gây ra một số tiêu cực mà nhân dân và cán bộ chúng ta quan tâm.
Và đôi chỗ gây bức xúc và bất bình.
Thì với quy định này theo tôi đấy.
Có thể coi đó như là một cái.

Cho những cái cán bộ mà đang thực thi cái công tác cán bộ được Đảng.
Mà nhân dân trao cho đó, căn cứ vào đó.
Để triển khai những quy trình cán bộ.
Theo đúng trình tự lớp lang.
Bảo đảm những nguyên tắc về đức và tài.
Còn đối với nhân dân và các tổ chức đoàn thể.
Cũng coi đây là cái barem.
Để giám sát xem các tổ chức cấp ủy.
Ở các cơ quan đơn vị.
Đã thực hiện nghiêm.
Cái quy định này như thế nào?
Để báo cáo phản ánh và đề xuất.
Và trên cơ sở đó.
Các cấp có thẩm quyền sẽ xử lý.
Những người, những tổ chức.
Vi phạm những cái điều trong quy định này.
Vâng, như vậy là rõ ràng.
Quy định 205 này thì có.
Ý nghĩa rất quan trọng đối với công tác cán bộ.
Đặc biệt là trước thềm Đại hội Đảng các cấp.
Và trong quy định này thì.
Việc quy định không bố trí những người có quan hệ gia đình.
Cùng đảm nhiệm các chức danh có liên quan.
Thì sẽ có ý nghĩa như thế nào ạ thưa ông?
Tôi cho rằng đây cũng là một cái mục cụ thể hóa.
Một cái điều.
Trong rất nhiều điều.
Mà bức xúc của dư luận xã hội vừa qua.
Và thực tiễn cũng đã chứng minh rằng.
Một số vụ.
Mà chúng ta đã xử lý đấy.
Là có liên quan đến cái việc.
Đưa những người trong gia đình mình.
Bố hoặc mẹ.
Hoặc chồng hoặc vợ.
Hoặc anh chị em ruột.
Vào các cơ quan có vị trí quyền lực.
Quan trọng ở mỗi đơn vị.
Ở mỗi địa phương.
Và từ thực tiễn ấy.
Bây giờ quy định rất rõ.
Nói rằng không được bố trí.
Những người có liên quan này.
Trong những các cái chức vụ.
Có liên quan về quyền lực.
Ví dụ tôi nói là.
Bí thư thì lại không thể bố trí.
Là em vợ mình là phó bí thư thường trực.
Không thể bố trí.
Con mình làm trưởng ban tổ chức.
Hay là trưởng ban kiểm tra.
Vì đây là những vị trí rất quan trọng.
Để đề xuất cái việc.
Đề bạt, bổ nhiệm, cất nhắc, điều chuyển.
Thì anh đã lấy một cái quyền của gia đình mình.
Để người ta đưa ra áp đặt.
Chức tập thể.
Và khi đưa ra tập thể.
Thì tập thể nếu có ý kiến nào đó.
Thì cũng là ngụy biện để chứng minh.
Cho cái quyết định của mình.
Cái gọi là một nhóm tập thể.
Có sức nặng.
Cho nên là cái này nó làm hạn chế.
Cái tính dân chủ.
Và cái sự phát huy sáng tạo.
Và lựa chọn được người đủ đức đủ tài.
Theo nhân dân mong muốn.
Vâng, rõ ràng là quy định này thì xuất phát.
Từ trên thực tiễn đang gây bức xúc trong.
Dư luận xã hội đúng không ạ?
và trong quy định hai trăm linh năm
Thì cũng có một cái điểm rất là đáng chú ý.
Đấy là việc nghiêm cấm cung cấp.
Hoặc là tiết lộ thông tin tài liệu, hồ sơ.
Của cán bộ đảng viên cho những cá nhân.
Không có thẩm quyền trách nhiệm.
Đặc biệt là những thông tin và tài liệu.
Có liên quan đến nhân sự trong quá trình.
Đang thực hiện quy trình công tác cán bộ.
Tại sao lại cấm điều này ạ thưa ông?
Tôi cho rằng đây cũng là một cái điều rất quan trọng.
Mà nó cũng là rất cụ thể.
Và thiết thực.
Bởi vì xưa nay cái tình trạng.
Mà những người.
Trách nhiệm đề xuất nhân sự.
Hoặc là thực thi cái công tác nhân sự đó.
Những cái biểu hiện, những động cơ.
Không trong sáng.
Mà trong những biểu hiện động cơ không trong sáng ấy.
Có việc đi cung cấp hồ sơ thông tin.
Những người mà đang được quy hoạch nhân sự.
Cho những người mà không thuộc trách nhiệm.
Thì ở đây.
Nó có hai trường hợp xảy ra.
Cái trường hợp thứ nhất là nếu mà.
Cung cấp những thông tin hồ sơ ấy.
Thì có nghĩa là.
Cái người đó.
Thông qua những người cụ thể.
Và lan truyền.
Những cái mà.
Mình dự định.
Sẽ đề bạt.
Sẽ bổ nhiệm.
Để tạo nên một sự ủng hộ rộng rãi.
Trong các cấp.
Nhưng mà trường hợp thứ hai đó.
Nếu cung cấp những hồ sơ thông tin.
Nó xấu cho cái nhân sự.
Đang được dự kiến quy hoạch.
Thì cũng có nghĩa là.
Muốn thông qua những người ấy.
Để có thể đi.
Và để gạt đi những cái người.
Mà mình không thích.
Để thay thế vào.
Bằng những người thích.
Theo cái cá nhân.
Động cơ vụ lợi của mình.
Theo tôi thì dù là.
ở trường hợp thứ nhất hay trường hợp thứ hai
Thì việc mà cung cấp.
Hoặc tiết lộ thông tin như vậy là.
Là đều là vi phạm quy định.
Bởi vì là không đảm bảo bí mật.
Trong công tác cán bộ.
Điều đó rất đúng.
Và cái việc cấm này.
Tôi cho rằng cho đến giờ phút này.
Đã thành quy định.
Thì nó có tác dụng rất lớn.
Đặc biệt là.
Đối với các phương tiện thông tin truyền thông đó.
Cũng là một sự nhắc nhở chúng ta.
Khi biểu dương một người này.
Hoặc phê bình một người khác.
Một đơn vị khác.
Những người làm công tác thông tin truyền thông.
Phải hết sức cẩn trọng.
Xác minh đối chiếu.
Thì như vậy.
Cái quy định này.
Nó sẽ có tác dụng rất tốt.
thưa ông trong quy định hai nghìn năm
Thì còn có đề cập đến.
Tinh thần tự giác của cán bộ.
Cụ thể là phải chịu trách nhiệm.
Trước những đề xuất của mình.
Rồi là cá nhân nhân sự.
Phải tự giác.
Không ứng cử.
Không nhận đề cử.
Hoặc là quy hoạch bổ nhiệm.
Khi mà cảm thấy là bản thân mình.
Chưa đủ các điều kiện.
Về phẩm chất.
Về uy tín.
Về năng lực.
Và về sức khỏe.
Vậy thì tinh thần tự giác của cán bộ.
Chúng ta cần phải hiểu như thế nào?
Và thực hiện như thế nào ạ thưa ông?
Tôi cho rằng cái.
Điều này nó nhấn mạnh.
Cái ý thức tự giác.
Của cán bộ đảng viên.
Nhưng mà nó ở thuộc.
Hai cái đối tượng.
Cái đối tượng mà người được.
Xem xét vào.
Một cái cương vị nào đó.
Trong quy hoạch cán bộ đó.
Thì phải lượng đúng sức mình.
Phải thấu hiểu được những cái tiêu chuẩn.
Những cái phẩm chất chính trị.
Đòi hỏi họ mình.
Trong cái công tác.
Cái cương vị cụ thể có đáp ứng được không?
Thì đây là tinh thần tự giác.
Của cán bộ đảng viên.
Và khi xem xét thấy mình đó.
Không đủ điều kiện.
Thì phải tự giác báo cáo tổ chức.
Xin rút lui.
Thì tôi cho rằng đây là.
Một cái quy định.
Đề cao cái tinh thần tự giác.
Sẽ được bổ nhiệm.
Vào một chức vụ nào đó.
Nhưng một mặt thứ hai đó.
Cái quy định này theo tôi hiểu.
Cũng là một sự nhắc nhở.
Những cái người.
Có trách nhiệm đề xuất.
Hoặc xem xét.
Những cái người mà sẽ quy hoạch.
Bổ nhiệm hoặc điều chuyển ấy.
Mình cũng phải công tâm và khách quan.
Khi thấy người ta đã không đủ điều kiện rồi.
Và vì một cái tình cảm cá nhân nào đó.
Vì một cái lợi ích nhóm nào đó.
Mà cố tình.
Thì cái điều này.
Cũng cần phải được nhắc nhở và xử lý.
Theo tôi là cả.
Hai mặt như vậy.
Thì nó mới công bằng và khách quan.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
trong chương trình ngày hôm nay ạ
Vâng, xin cảm ơn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Cán bộ và công tác cán bộ.
Có vai trò đặc biệt quan trọng.
Có ý nghĩa quyết định sự thành bại của cách mạng.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã từng căn dặn.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hay thất bại.
Đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Cũng chính vì quan trọng như vậy.
Nên công tác cán bộ, công tác nhân sự.
Càng phải được quan tâm chú trọng.
Đặc biệt là trước thêm các kỳ đại hội Đảng.
Mà tới đây là Đại hội 13.
Tuy nhiên, đây cũng là một trong những khâu trọng yếu.
Mà các thế lực thù địch nhằm vào.
Càng gần đến Đại hội 13 của Đảng.
Sự chống phá của các thế lực thù địch.
Càng quyết liệt và thâm hiểm hơn.
Vì vậy, quy định về việc kiểm soát quyền lực.
Trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền.
Mà Bộ Chính trị vừa ban hành.
Không chỉ thể hiện quyết tâm của Đảng, Nhà nước ta.
Trong việc xây dựng đội ngũ cán bộ trong sạch.
Có đủ đức đủ tài.
Đáp ứng được yêu cầu hiện nay.
Mà còn thể hiện được quyết tâm của Đảng.
Trong việc lựa chọn và chỉnh đốn cán bộ.
Đề cao cảnh giác, nhận diện, vạch trần.
Và kiên quyết đấu tranh phản bác.
Làm thất bại mọi âm mưu thủ đoạn chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động.
Các phần tử cơ hội.
Góp phần bảo đảm sự thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội 13 của Đảng.
Sáng nay, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác liên ngành.
Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Đã đến làm việc với tỉnh Nghệ An.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Và đoàn công tác đã ghi nhận về sự chỉ đạo mạnh mẽ.
Quyết liệt của tỉnh Nghệ An.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Nổi bật là qua 8 tháng.
Toàn tỉnh phát hiện, bắt giữ 1.076.
1.317 đối tượng phạm tội về ma túy.
So với cùng kỳ năm 2018.
Tăng 92 vụ.
Tăng 108 đối tượng.
Đánh giá về công tác cai nghiện ma túy.
Tại Nghệ An, Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Đã biểu dương những cách làm hay, hiệu quả.
Của công an tỉnh Nghệ An.
Trong đó, công tác cai nghiện ma túy.
Tại các cơ sở bắt buộc kết hợp với dạy nghề.
Cho người nghiện ma túy.
Là một cách làm hay, cần được nhân rộng.
Trên nhiều tỉnh, thành phố.
Số người nghiện ma túy được kiềm chế.
Không gia tăng so với các địa phương khác.
Hiện nay, toàn tỉnh Nghệ An.
Có 6.823 người nghiện ma túy.
Có hồ sơ quản lý.
Có 404 trên 480 xã, phường, thị trấn.
8 tháng năm 2019.
Các cơ sở cai nghiện ma túy.
Đã tổ chức cai nghiện cho 2.514 học viên.
Đã chỉ đạo xây dựng.
Và đưa vào hoạt động.
Cơ sở điều trị.
Và 16 cơ sở cấp phát thuốc.
Methadone trên toàn tỉnh.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Nghệ An.
Cần tăng cường tuyên truyền sâu rộng.
Trong nhân dân về tác hại của ma túy.
Mại dâm, nâng cao trách nhiệm của gia đình.
Cộng đồng, huy động sức mạnh.
Của cả hệ thống chính trị, các nguồn lực.
Cho công tác phòng chống và cai nghiện ma túy.
Trước đó, đoàn công tác.
Đã đến thăm, làm việc với.
Trung tâm phòng chống HIV AIDS của tỉnh.
Nơi đang điều trị cho 1.

Kiểm tra công tác tại Công an tỉnh An Giang.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đặc biệt yêu cầu.
Công an tỉnh An Giang cần triển khai sớm.
Kế hoạch bảo vệ Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng cũng như.
Chuỗi các sự kiện trọng đại của quốc gia trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam.
Và đoàn công tác đã được nghe báo cáo.
Về tình hình các mặt công tác của Công an tỉnh An Giang.
Trong thời gian qua, trong 9 tháng đầu năm.
Lực lượng công an toàn tỉnh An Giang.
Đã chủ động nắm chắc tình hình.
Triển khai nhiều kế hoạch, phương án, biện pháp.
Nghiệp vụ, xử lý có hiệu quả.
Các vụ việc, tình huống phức tạp.
Về an ninh trật tự trên địa bàn, nhất là.
Trên tuyến biên giới, qua đó tạo.
Điều kiện thuận lợi cho nhân dân lao động.
Sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Ở địa phương. Phát biểu chỉ đạo.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam.
Đánh giá cao kết quả mà Công an tỉnh An Giang.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Qua đó góp phần phục vụ đắc lực.
Cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam.
Yêu cầu công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, thực hiện tốt hơn nữa.
Việc đưa công an chính quy đảm nhiệm.
Các chức danh công an xã, triển khai sớm.
Kế hoạch bảo vệ Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng lần thứ 13.
Cũng như chuỗi các sự kiện trọng đại.
Của quốc gia trong thời gian tới.
Ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Xảy ra tại công ty VN Phạc Ma.
Tiếp tục với phần luận tội và đề nghị mức án.
Đối với 12 bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án.
Từ 18 đến 19 năm tù giam.
Đối với Nguyễn Minh Hùng.
Về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
theo khoảng bốn điều một trăm năm mươi bảy
Bộ luật hình sự năm 1999.
Về hành vi của Võ Mạnh Cường.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt mức án.
Năm tù về tội danh buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Hai cựu phó tổng giám đốc công ty.
VN Phạc Ma là Nguyễn Trí Nhật và Ngô Anh Quốc.
Mức án từ 12 đến 13 năm tù.
Tám bị cáo còn lại.
Bị đề nghị mức án từ 3 đến 7 năm tù.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát đề nghị.
Cấm các bị cáo hành nghề liên quan trong vòng 5 năm.
Tính từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Ngày mai phiên tòa bước sang phần tranh tụng.
Vì lý do sức khỏe.
Bị cáo Phạm Văn Thông đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Và được hội đồng xét xử chấp thuận.
Dự kiến phiên tòa xét xử đến ngày 30 tháng 9.